Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Đã chủ trì hội nghị giao ban của Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp về tình hình thực hiện sắp xếp, cổ phần hóa, thoái vốn.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước 6 tháng đầu năm 2019, cũng như những nhiệm vụ và giải pháp 6 tháng cuối năm.
Tại hội nghị, các bộ ban ngành báo cáo tiến độ cổ phần hóa chậm so với kế hoạch đề ra.
Theo kế hoạch thì giai đoạn 2017-2020 phải hoàn thành cổ phần hóa 127 doanh nghiệp.
Nhưng đến nay mới cổ phần hóa 35 doanh nghiệp thuộc danh mục nêu trên, đạt 27,9%.
Cùng với đó, tiến độ thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp cũng bị chậm so với kế hoạch.
Trong giai đoạn 2017-2020 phải hoàn thành thoái vốn 430 doanh nghiệp.
Nhưng đến nay mới thoái vốn được 88 doanh nghiệp, đạt 21,8% kế hoạch đề ra.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Việc cổ phần hóa thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp cần phải được đẩy mạnh để hoàn thành kế hoạch, mục tiêu đề ra.
Các bộ ngành nào còn vướng mắc trong vấn đề này thì khẩn trương báo cáo chính phủ một cách chi tiết.
Cụ thể để có phương án giải quyết.